Những năm qua, mặc dù nhà nước cùng các cấp chính quyền của tỉnh Lai Châu đã đầu tư xây mới nhiều trường học.
Tuy nhiên, một số trường ở vùng sâu vùng xa vẫn chưa được đầu tư xây dựng kiên cố.
Cơ sở vật chất vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu giảng dạy học tập, phòng học, sân chơi, nhà công vụ còn tạm bợ.
Ảnh hưởng không nhỏ đến điều kiện học tập của học sinh.
Ghi nhận tại trường tiểu học của xã đặc biệt khó khăn Tá Bạ, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Đây là trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Tá Bạ, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Nhìn vào cơ sở vật chất này, chúng ta cứ ngỡ như đây là ngôi trường của những năm thập niên 90.
Tất cả các phòng học kiên cố nhất cũng chỉ được thưng ván đã mọt úa theo thời gian.
Thậm chí có phòng chỉ được vây bạt, lập tôn chắp vá bằng nhiều màu khác nhau.
Tuy nhiên vượt lên trên hết, các thầy cô giáo nơi đây vẫn miệt mài vì cái chữ cho con em đồng bào La Hủ.
Nơi miền biên cương đầy khó khăn này.
Các thầy cô giáo ở trong đơn vị trường là cố gắng khắc phục cái vấn đề thiếu thốn ở trong đơn vị trường.
Bằng cách là huy động, chia sẻ để đóng góp tinh thần cũng như là vật chất để ủng hộ đơn vị trường.
Như là trang bị một số thiết bị ở trong đơn vị trường, rồi là trang bị các trò chơi, các đồ dùng.
Ghế đá, rồi các cái chòi thư viện ngoài trời.
Để các em học sinh tổ chức tốt hơn ở các hoạt động khác.
Mặc dù cơ sở vật chất còn thiếu thốn đủ bề, nhưng nhà trường vẫn vượt lên trên khó khăn nuôi các em ăn bán trú.
Đến trường ở bán chú các em được ăn uống đầy đủ, được thầy cô giáo dạy kỹ năng sống giúp các em tự tin.
Chủ động tham gia vào các hoạt động lao động bổ ích như cùng nhau tham gia trồng rau, tăng gia sản xuất, cải thiện bữa ăn.
Nhờ vậy mà các em luôn yêu trường, yêu lớp, phấn đấu vươn lên trong học tập.
Em đến trường, các thầy cô chăm sóc em rất là tốt, được ăn no và vui chơi với bạn bè.
Điều mong ước của các thầy và trò trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Tá Bạ là những nhà hảo tâm sẽ chia sẻ.
Giúp các em có những tấm áo ấm và chăn màn cũ để các em không phải chịu cảnh rét mướt trong mùa đông.
Và sớm đầu tư xây dựng mới nhà trường.
Rất mong chính quyền địa phương, các cấp trên rồi là các nhà hảo tâm quan tâm.
Đầu tư cho chúng tôi cơ sở vật chất, trường lớp học và hệ thống nhà ở bán trú, nhà công vụ.
Tường bao sân cổng, tường rào các công trình phụ trợ hỗ trợ cho cái công tác nuôi dưỡng bán trú.
Ngôi trường kiên cố với đầy đủ lớp học, nhà bán trú, nhà công vụ hay chỉ là sân chơi nhỏ.
Đang là nhu cầu cấp thiết của thầy và trò trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Tá Bạ.
Những thiếu thốn về cơ sở vật chất, về trường, lớp học của nhà trường rất cần các cấp.
Các ngành sớm có giải pháp tháo gỡ để góp phần cải thiện điều kiện học tập cho học sinh.
Nâng cao chất lượng giáo dục tại địa phương.